Chiều qua 24 tháng 11, tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức Ngày hội sữa học đường.
Với sự tham gia của hơn 500 thầy giáo, cô giáo, phụ huynh và các em học sinh.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự ngày hội.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng quà tiền và sữa.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vĩnh Long là tỉnh thứ hai ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và là một trong 26 tỉnh thành phố trên cả nước hiện nay thực hiện chương trình sữa học đường.
Theo hình thức xã hội hóa.
Ngân sách tỉnh và doanh nghiệp sẽ hỗ trợ 50% chi phí, phụ huynh chỉ phải đóng góp 50%.
Các trường hợp trẻ em nghèo khó khăn, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Sẽ được hỗ trợ 100% chi phí để các em cũng được uống sữa.
Mục tiêu của chương trình nhằm cải thiện nâng cao tình trạng dinh dưỡng.
Cho học sinh mầm non, tiểu học, từ đó giúp các em phát triển toàn diện.
Cả về thể chất và trí tuệ.